Đáp ứng được yêu cầu phát triển của thành phố, nhu cầu của xã hội.
Vẫn còn tình trạng thiếu lao động tại một số thời điểm.
Đặc biệt là lao động có trình độ chuyên môn kỹ thuật.
Để đáp ứng nguồn nhân lực chất lượng cao trong quá trình xây dựng thành phố thông minh.
Thành phố Hồ Chí Minh cần tập trung nhiều hơn nữa vấn đề đào tạo nguồn nhân lực.
Câu chuyện đô thị tuần này, chúng tôi sẽ đề cập nội dung này.
Phần tiếp theo, như thường lệ, sẽ là một công nghệ thông minh.
Bây giờ mời quý vị cùng theo dõi phần nội dung chi tiết.